Tấn công trấn áp tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Tây Bắc năm 2021. Tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ ngày 25 tháng 11, khi phát hiện đối tượng Thảo A Sì trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên điều khiển xe ô tô tải tới khu vực xã Cốc San, thành phố Lào Cai.
Các tổ công tác đã tiến hành truy đuổi bắt giữ thành công đối tượng cùng với toàn bộ tăng vật là 40 bánh heroin.
Mở rộng điều tra trong đêm ngày 25 rạng sáng ngày 26 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Tráng Xeo Sang và Ma Xeo Quáng cùng chú tại huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng xác định Thảo A Sì nắm giữ vai trò trọng yếu trong đường dây ma túy từ Lào về Điện Biên và có mối quan hệ phức tạp tại tỉnh Lào Cai và đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Ngay sau khi chuyên án được triệt phá, lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, giám đốc công an tỉnh Lào Cai đã kịp thời biểu dương, động viên và khen thưởng cho các lực lượng tham gia phá án.
Tiếp tục mở rộng chuyên án 920G về đường dây buôn lậu sản xuất xăng giả quy mô đặc biệt lớn.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với Bộ Công an, Công an thành phố Hồ Chí Minh và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiến hành khám xét bắt tạm giam thêm một giám đốc công ty tại quận Gò Vấp để điều tra về hành vi buôn lậu.
Cụ thể vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng nay, lực lượng của ban chuyên án 920.
G đã phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh tiến hành bắt tạm giam Lê Thị Anh Thư, trú tại phường 10 quận Gò Vấp, là giám đốc của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Biên Khoa có địa chỉ tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an cũng đã tiến hành khám xét chỗ ở, nơi làm việc của Lê Thị Anh Thư.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc của Lê Thị Anh Thư.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Biên Khoa có ngành nghề kinh doanh bán lẻ nhiên liệu động cơ trong, vận tải hàng hóa bằng đường bộ, đại lý, môi giới, đấu giá.
Bị can Thư bị bắt do có liên quan tới hành vi buôn lậu trong đường dây buôn lậu sản xuất xăng giả quy mô đặc biệt lớn do Phan Thanh Hữu cầm đầu.
Liên quan đến đường dây này, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố hơn 80 bị can, thu giữ kê biên tài sản trị giá hơn nghìn tỷ đồng.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết, đơn vị này đã ra quyết định bắt khẩn cấp Nguyễn Thị Thanh Ngân, quê tại tỉnh Tiền Giang để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 18 tháng 10, Công an thành phố Vũng Tàu tiếp nhận tin báo của một nạn nhân là chủ một cửa hàng điện thoại di động ở thành phố Vũng Tàu về việc ông bị lừa đảo chiếm đoạt chiếc điện thoại trị giá gần 43 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an thành phố Vũng Tàu xác định Nguyễn Thị Thanh Ngân là nghi can gây ra vụ án trên nên đã phối hợp với Công an tỉnh Tiền Giang bắt giữ đối tượng, di lý về Bà Rịa Vũng Tàu để phục vụ điều tra.
Tại cơ quan công an, đối tượng Ngân thừa nhận đã lên một kịch bản tinh vi nhằm lừa đảo chiếm đoạt chiếc điện thoại của nạn nhân. Để tránh bị phát hiện, đối tượng liên tục sử dụng dịch vụ giao nhận hàng để vận chuyển chiếc điện thoại chiếm đoạt.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Nguyễn Thị Thanh Ngân khai nhận đã thực hiện chót lọt nhiều vụ lừa đảo khác tại nhiều địa phương.
Thưa quý vị, hiện nay trên không gian mạng đang lan truyền thông tin có nội dung khẩn từ Văn phòng Chính phủ về tình hình phòng chống dịch bệnh và một số giải pháp sẽ được áp dụng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trước thông tin này, vào chiều ngày hôm qua.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh khẳng định đây là thông tin bịa đặt.
Cụ thể, các trang mạng xã hội lan truyền nội dung thông tin khẩn từ Văn phòng Chính phủ, Thành phố Hồ Chí Minh vào tình trạng khẩn, siêu thị sẽ đóng cửa hết, siêu thị chuỗi lớn sẽ ký hợp đồng với quân đội để cung ứng lương thực cho dân.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 hiện nay, tình hình dịch bệnh của thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục được kiểm soát, mức bao phủ vaccine tăng lên từng ngày.
Tính đến ngày 24 tháng 11 là 7 890 985 mũi một và 6 400.
sáu bốn trăm mười năm chín trăm năm mươi bốn mỗi hai vaccine phòng covid mười chín được tiêm cho người dân thành phố
Tuy những ngày qua con số người mắc Covid-19 có tăng, nhưng chủ yếu F không có triệu chứng, triệu chứng nhẹ.
Các ca chuyển nặng tập trung ở người chưa tiêm đủ liều vaccine hoặc người có bệnh nền nặng.
Vì vậy, thành phố tiếp tục tăng cường nâng mức bao phủ vaccine và điều chỉnh các biện pháp chăm sóc F phù hợp với tình hình mới.
Hiện nay theo tinh thần nghị quyết số 128 NQCP ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ.
Thành phố Hồ Chí Minh đang chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả, kiểm soát dịch Covid-19.
Các hoạt động xã hội sản xuất kinh doanh đang từng bước được khôi phục, tinh thần cuộc sống người dân vui tươi hơn, lạc quan hơn.
Vì vậy các thông tin lan truyền trên là hoàn toàn bịa đặt.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tp hcm đề nghị khuyến cáo người dân tuyệt đối không chủ quan lơ là trong phòng dịch bệnh.
Đồng thời nghiêm chỉnh chấp hành các chỉ đạo, chủ trương, giải pháp của thành phố, cập nhật nắm bắt các thông tin từ nguồn chính thống.
Không chia sẻ lan truyền các thông tin bịa đặt gây hoang mang dư luận và ảnh hưởng đến kết quả phòng chống dịch của thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, sau khi hoàn thành tiêm vaccine COVID-19 cho học sinh đang trong độ tuổi trung học phổ thông.
Thì ngày hôm nay Hà Nội đã bắt đầu tiêm cho học sinh khối lớp 9.
Vaccine sử dụng để tiêm là Pfizer với chỉ định tiêm giống như của người lớn.
Ngay từ sáng sớm.
Rất đông học sinh trường Trung học cơ sở Lê Lợi đã có mặt tại trường để tiêm vaccine phòng COVID-19.
Dù khá hồi hộp, thậm chí là lo lắng, nhưng việc trở lại trường để học trực tiếp sau khi tiêm là động lực để Diệp cũng như các bạn của mình vượt qua cảm giác đó.
hà nội đã bắt đầu tiêm cho học sinh khối lớp chín

Trong đợt tiêm này, Hà Nội phân bổ gần 138.000 liều vaccine Pfizer để tiêm mũi 1 cho học sinh lớp 9.
Là lứa tuổi nhỏ nhất được tiêm nên công tác khám sàng lọc và quy trình tiêm cũng được thực hiện cẩn trọng.
Đặc biệt, thông tin liên tiếp xảy ra các phản ứng sau tiêm ở một số địa phương khiến các bậc phụ huynh lo lắng.
Cũng hơi lo lắng.
Tuy nhiên hôm nay đến thì thấy các con tiêm thì cũng rất là vui vẻ và an toàn.
Tổ chức cũng là rất là đảm bảo đủ tiêu chuẩn 5K.
Đấy, và nhìn chung là cũng mong là các con được tiêm để được đi học.
Ba phòng theo dõi sau tiêm để đảm bảo về cái khoảng cách giữa các cháu.
Và nữa, sau khi tiêm xong thì các cháu ở lại 30 phút để theo dõi tình trạng sức khỏe.
Có cán bộ y tế theo dõi sau tiêm.
Có vấn đề bất thường chúng tôi sẽ kiểm tra sức khỏe và xử lý luôn.
được coi là các con tiêm thì cũng rất là vui vẻ và an toàn
Lá chắn phòng vệ nên việc hoàn thành tiêm cũng đồng nghĩa với việc.
Con đường đến trường của học sinh cũng rộng mở hơn.
Đặc biệt với năm học cuối cấp thì việc được đi học trực tiếp.
Lại càng có ý nghĩa quan trọng hơn với cả thầy và trò.
Các kịch bản phòng dịch được kích hoạt, vaccine cũng được phủ rộng.
Tất cả học sinh, phụ huynh, các trường đã sẵn sàng tâm thế.
Cho việc trở lại trường trong thời gian sớm nhất sau 8 tháng phải nghỉ vì dịch.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Đức Cường.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Phả Lễ.
Huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội giết người.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước mép phải.
Phạm ba tội danh chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả.
Của cơ quan tổ chức và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng là đối tượng Lê Văn Duy, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Chính Tiến, xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Ngoài ra, công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đoàn Hoài Nam, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn 9, xã Thiên Hương, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Về hai tội danh cưỡng đoạt tài sản và bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Bản tin 113 online cập nhật đến.
Cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.